Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ 3 đối tượng để điều tra về hành vi giả danh công an để cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Minh Thuyền, Vương Văn Phước và Thái Văn Tinh.
Theo cơ quan công an, từ sau Tết Nguyên đán, Thuyền và Phước đã ít nhất 7 lần sử dụng xe mô tô ép xe người đi đường rồi giả danh là lực lượng công an yêu cầu kiểm tra giấy tờ.
Sau đó lợi dụng sơ hở của bị hại, chúng cướp xe và bỏ chạy. Nếu bị hại chống cự, các đối tượng này dùng gậy ba khúc để tấn công.
Xe bị cướp được bán cho đối tượng Thái Văn Tinh tại Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.